Công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ hình sự 18 đối tượng cầm đầu lợi dụng các cuộc tập trung đông người của người dân để gây rối tại một số tuyến đường ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai trong những ngày vừa qua, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Theo đó, những ngày qua, các đối tượng đã lợi dụng kích động lôi kéo, cổ vũ nhiều người tham gia hò hét, trưng băng rôn, biểu ngữ, gây náo loạn một số tuyến đường ở thành phố Biên Hòa như quốc lộ 1A, Phạm Văn Thuận, Nguyễn Ái Quốc, Đồng Khởi.
Rất nhiều đối tượng còn hò hét và chặn các phương tiện giao thông qua lại khu vực này, gây ách tắc trong nhiều giờ đồng hồ.
Sau khi xác định được những đối tượng gây dối có hành vi quá khích, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 50 đối tượng.
Qua sàng lọc xác định 18 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự nên công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.